Chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin nhanh lúc 20 giờ của truyền hình Công an Nhân dân với các tin tức cập nhật. Như thông tin truyền hình ANTV đã đưa, vào khoảng 1 giờ sáng ngày hôm qua 11 tháng 8, trên sông Bắc Vọng, thuộc địa phận xóm Bản Om, xã Đại Sơn, huyện Phục Hòa, tỉnh Cao Bằng, một chiếc bè bị lật khiến 3 người bị nước.
Sáng ngày hôm nay, lực lượng chức năng đã tìm thấy thi thể của hai người. Sau nhiều nỗ lực tìm kiếm, vào lúc 10 giờ 30 phút trưa nay, lực lượng chức năng cùng với gia đình nạn nhân đã tìm thấy hai thi thể tại khu vực hạ lưu, cách điểm bị lật bè mảng hơn 1 km.
Trước đó vào khoảng 1 giờ sáng ngày 11 tháng 8, tại khu vực trên, hơn 50 công dân Việt Nam vượt biên giới, dùng bè vượt qua sông Bắc Vọng để xuất cảnh trái phép sang Trung Quốc làm thuê.
Do nước chảy xiết dâng cao, bè chở quá tải nên đã bị lật giữa dòng khiến ba người bị cuốn trôi.
Danh tính các nạn nhân được xác định là chị Hoàng Thị Niêm.
Sinh năm 1970, anh Hoàng Văn Hảo.
Sinh năm 1987 và chị Nông Thị Sen.
Sinh năm 1986. Hiện lực lượng chức năng đang khẩn trương tìm kiếm thi thể của anh Hoàng Văn Hảo.
Khoảng 12 giờ trưa ngày hôm nay, tại công ty cổ phần năng lượng sinh học Phú Tài thuộc khu công nghiệp Phú Tài, thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định đã xảy ra cháy lớn.
Thời tiết nắng nóng cùng với gió lớn khiến ngọn lửa nhanh chóng lan sang ba công ty khác.
Trong dập tắt lửa. Đến 16 giờ cùng ngày, đám cháy tại các công ty xung quanh đã được khống chế. Tuy nhiên, tại công ty cổ phần năng lượng sinh học Phú Tài, nhiều vị trí vẫn còn đang âm ỉ cháy. Để tránh nguy cơ cháy lan trở lại, cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã tập trung lực lượng khoanh vùng, tưới nước làm mát những nơi đã dứt lửa, đồng thời dồn lực lượng dập tắt những nơi còn cháy dở.
Theo báo cáo ban đầu của Công ty Cổ phần Năng lượng Sinh học Phú Tài, vụ hỏa hoạn thiêu rụi gần 6.000 m2 nhà xưởng và sản phẩm dăm gỗ, thiệt hại hơn 120 tỷ đồng.
Sáng nay, Công an huyện Hòa Thành, tỉnh Tây Ninh vừa bắt giữ đối tượng trộm xe máy mang sang Campuchia tiêu thụ.
Trước đó nhận được tin báo về việc anh Nguyễn Thành Đô, chú thị trấn Hòa Thành bị mất trộm xe máy.
Công an huyện Hòa Thành đã triển khai lực lượng truy đuổi đến khu vực UBND xã Long Giang, huyện Bến Cầu thì phát hiện xe máy của anh Đô do một thanh niên đang điều khiển.
Công an huyện Hòa Thành phối hợp với công an xã Long Giang đã khống chế bắt giữ đối tượng Cao Văn Trung, chú huyện Tân Châu, thu giữ một xe máy và biển số giả biển kiểm soát 70B1 47114, một đoàn phá xe, một điện thoại di động.
Hai chìa khóa xe mô tô cùng với một số tăng vật khác có liên quan.
Tại Lâm Đồng, 37 đối tượng đang tổ chức đá gà ăn tiền tại nhà kho của một hộ dân ở tổ 7, thôn Định An, xã Hiệp An, huyện Đức Trọng vừa bị công an huyện Đức Trọng bắt quả tang.
Tăng vật thu giữ tại chỗ có một cặp gà đang đá, 10 triệu 700 nghìn đồng, 61 tờ phơi ghi cá cược và 4 con gà đang nhốt trong các.

trường gà này do đối tượng văn hữu tuấn sinh năm một nghìn chín trăm sáu mươi

Trú tại phường 2 thành phố Đà Lạt đứng ra tổ chức cho hàng chục đối tượng tại huyện Đức Trọng, thành phố Đà Lạt và các tỉnh Bình Thuận, Ninh Thuận tham gia.
Ngoài việc thu giữ số tiền tang vật, lực lượng công an đã tạm giữ hàng chục điện thoại di động, hơn 14 xe máy các loại, 7 xe ô tô cùng gần 130 triệu đồng trong túi các con bạc.